Tại bến Âu Lâu thời chống Pháp. Trong câu chuyện của mình, người lính già nay đã ngoài 90 tuổi, hầu như không nhắc đến sự khốc liệt của chiến tranh.
Ký ức sâu nặng trong ông đến giờ, đó là tình đồng chí, đồng đội, là niềm tin với Đảng, với cách mạng, là niềm tự hào được góp sức làm nên thắng lợi của dân tộc.

Chuyên chở, cho nên không sợ hãi gì, không sợ chết là cái gì cả. Trong kháng chiến chống Mỹ cứu nước, quân và dân Yên Bái tiếp tục viết nên những chiến công rất đỗi tự hào.
Cũng từ bến Âu Lâu.
Đặc biệt giai đoạn năm 1965-1968, với tinh thần sống bám cầu đường, chết kiên cường dũng cảm.
Bến Âu Lâu là nơi trung chuyển hàng trăm lượt xe pháo, hàng nghìn tấn hàng hóa.
Tuy phải chịu nhiều tổn thất nặng nề, nhưng những chiếc phà vẫn bền bỉ ngày đêm vận chuyển người và của chi viện cho chiến trường miền Nam.
Sau ngày đất nước thống nhất, bến Âu Lâu vẫn hoạt động với vai trò đơn vị chủ chốt của ngành giao thông vận tải.
Đến năm 1992, khi cầu Yên Bái được xây dựng, bến Âu Lâu mới kết thúc sứ mệnh lịch sử của mình.
Bến phà Âu Lâu năm xưa nay đã được thay bằng những nhịp cầu nối hai bờ sông Hồng.
Một tượng đài đã được dựng lên ngay tại nơi đây để nhắc nhở những thế hệ mai sau về một thời chiến tranh khốc liệt.
Và những cuộc vượt sông đầy gan dạ, mưu trí của đội quân vận tải chi viện cho tiền tuyến.
Tượng đài Bến Âu Lâu, biểu tượng cho tinh thần quyết chiến quyết thắng.
Của những người đã chiến đấu, hy sinh vì độc lập tự do của Tổ quốc.
Với ý nghĩa đó, năm 2012, Bến Âu Lâu được Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch công nhận là di tích lịch sử cấp quốc gia.
Nhưng đáng buồn thay, di tích lịch sử năm xưa đã dần dần biến mất.
Trước sự xót xa, bất lực của người dân cũng như chính quyền sở tại.
Tuy đã được kè bê tông trong một lần tu bổ, nhưng sau hai đợt lũ gần đây.
Một lượng phù sa lớn đã dồn về bồi lấp bến phà gần như hoàn toàn.
Vấn đề trùng tu, tôn tạo di tích Bến Âu Lâu đã được đặt ra.
Nhưng đến nay, mọi việc vẫn chỉ là dự án trên giấy.
Từ năm 2009, thành phố Yên Bái đã có cái quy hoạch tổng thể về bến Âu Lâu.
Và đến nay thì cái quy hoạch đấy qua nhiều lần.
Và đã có những văn bản của Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch cho phép tỉnh Yên Bái tu bổ và tôn tạo.
Nhưng rất đáng tiếc rằng là hiện nay cái nguồn tu bổ tôn tạo của Trung ương đã tạm thời dừng lại.
Và chúng tôi đang bảo tồn và sẽ xin những cái nguồn kinh phí khác của trung ương và của tỉnh.
Để tu bổ tôn tạo là biến Lâu trở thêm một cái địa điểm, một địa danh để bảo tồn và để tham quan du lịch giáo dục truyền thống cách mạng.
Địa phương cũng được biết là tỉnh cũng đã quy hoạch cái vùng di tích lịch sử của bến Âu Lâu, của tại xã Âu Lâu.
Tuy nhiên thì cũng về điều kiện của địa phương cũng còn nhiều khó khăn, trong đó có cả tỉnh và thành phố cũng còn khó khăn.
Do vậy là đến nay cũng chưa xây dựng được gì nhiều đối với di tích Miếu Ông Lâu.
Hàng năm, nhiệm vụ của Đảng bộ, chính quyền địa phương, chúng tôi vẫn chỉ đạo các đoàn thể của xã.
Trong đó có Hội Cựu chiến binh và đoàn thanh niên thường xuyên tổ chức các lớp giáo dục truyền thống cho thế hệ trẻ, đặc biệt là học sinh của các nhà trường trên địa bàn.
Đoàn thanh niên cũng như hội cựu chiến binh của xã thường xuyên tổ chức các cái buổi ngoại khóa cho các giáo dục truyền thống cho các cháu về cái chiến dịch Điện Biên Phủ, đặc biệt là bên di tích Âu Lâu lịch sử.
Bến Âu Lâu huyền thoại đã lùi vào dĩ vãng, nhường chỗ cho những cây cầu mới bắc qua sông Hồng.
Nhưng sứ mệnh lịch sử vẻ vang của nó trong suốt 60 năm vẫn mãi trường tồn trong lòng bao thế hệ trên mảnh đất Yên Bái anh hùng, gợi nhắc những kỳ tích vượt sông với tinh thần chắc tay súng, vững tay chèo của quân và dân Yên Bái trong hai cuộc kháng chiến.